Kênh truyền hình quốc gia Ai Cập đưa tin, phong trào Hồi giáo Hamas đã kêu gọi ngừng bắn lâu dài ở dải Gaza.
Như một điều kiện tiên quyết để trả tự do cho các binh sĩ Israel.
Cụ thể, các thành viên phong trào Hồi giáo của Palestine đã xác nhận rằng những điều kiện cần thiết để trả binh sĩ Israel.
Sẽ khác biệt so với con tin là dân thường.
Theo đó, các cuộc đàm phán về vấn đề này sẽ cần đề cập đến việc chấm dứt thù địch.
Và dỡ bỏ lệnh phong tỏa do Israel áp đặt đối với giải Gaza.
Một quan chức cấp cao của Hamas tại Liban cho biết hiện vẫn còn sớm để nói về việc thả binh lính.
Khi mà người dân Palestine đang phải chịu sự đau khổ cùng hậu quả từ các cuộc tấn công của Israel.
Theo ông, chấm dứt chiến tranh là điều kiện tiên quyết để đàm phán.
Quan chức này khẳng định lực lượng Hamas tin rằng có thể kéo dài lệnh ngừng bắn nhân đạo thêm vài ngày nữa.
Theo thỏa thuận ngừng bắn, đến nay đã có 60 con tin người Israel và 180 tù nhân người Palestine.
Được hai phía phóng thích. Dự kiến trong ngày 29 tháng 11 sẽ có thêm nhiều người được trả tự do.